Kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức tọa đàm từ Hiệp định Paris về Việt Nam.
Đến đại thắng mùa xuân năm 1975, vai trò của mặt trận ngoại giao góp phần vào chiến thắng lịch sử 30 tháng 4.
Nhiều tham luận tại tọa đàm đã tập trung nghiên cứu làm rõ những chủ đề chính.
Bối cảnh tình hình trong nước và quốc tế giai đoạn 1973 1975.
Phân tích chính sách của các nước lớn Mỹ, Liên Xô, Trung Quốc liên quan đến vấn đề Việt Nam.
Vị trí của Việt Nam trong chiến lược các nước lớn, khả năng gây sức ép của các nước này.
Đối với quá trình hoạch định và triển khai chính sách và tác động của quan hệ của Việt Nam.
Với các nước này trong giai đoạn 1973-1975 đối với giai đoạn sau năm một nghìn chín trăm.
Chiến lược kháng chiến và nhiệm vụ đối ngoại cũng như các yêu cầu đặt ra với công tác ngoại giao.
Tính chủ động và tích cực của mặt trận ngoại giao, quá trình hoạch định chính sách.
Trong tình hình mới.
Triển khai mặt trận ngoại giao trong giai đoạn 1973-1975, các tham luận đều nhấn mạnh.
Ngoại giao Việt Nam tiếp tục phải xử lý các thách thức đến từ sự can dự của các nước lớn.
Tiếp tục phát huy truyền thống và nghệ thuật ngoại giao cũng như thích ứng trước nhiệm vụ mới.
Chúng ta đấu tranh cho độc lập dân tộc, chúng ta đấu tranh cho quyền lợi của dân sinh.
ngoại giao việt nam tiếp tục phải xử lý các thách thức đến từ sự can dự của các nước

Nghĩa. Chúng ta phải truyền thông cho được đến bạn bè, đến thế giới thấy được.
chiến khai mặt trận ngoại giao trong giai đoạnai với cộng đồng amnesty international

Là trên chiến trường chúng ta trụ vững và có chiến thắng.
Cuộc tọa đàm từ Hiệp định Paris về Việt Nam đến Đại thắng mùa xuân năm 1975, vai trò của mặt trận ngoại giao góp phần vào thắng lợi lịch sử 30 tháng 4.
Đã góp phần làm sống lại một giai đoạn lịch sử hào hùng của dân tộc nói chung và của ngành ngoại giao nói riêng.
Tiếp tục là nguồn cảm hứng cho các thế hệ ngoại giao học tập, rèn luyện, tu dưỡng để luôn hoàn thành mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước giao phó.